Du lịch, ngành kinh tế mũi nhọn của Việt Nam đang phải đối mặt với rất nhiều khó khăn kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát.
Tổng cục Du lịch Việt Nam ước tính hơn 7 tỷ đô la Mỹ đã bị thiệt hại chỉ trong 3 tháng đầu năm 2019.
Tuy nhiên, với nhiều doanh nghiệp dịch vụ vẫn còn những thiệt hại về lâu dài không thể đong đếm được.
Không còn hình ảnh khách hành hương chật kín dù thời gian này trong năm là cao điểm lễ hội.
Những cửa hàng, khu trải nghiệm tấp nập du khách nay đã đóng cửa.
Nhiều hoạt động dịch vụ như cáp treo, khu vui chơi chỉ hoạt động cầm chừng với công suất 5%.
Là nhân viên trải nghiệm của đơn vị vận hành dịch vụ du lịch khu di tích Yên Tử, Quảng Ninh.
Từ khi ảnh hưởng của dịch Covid-19 lan rộng, chị Mận đã phải chuyển sang công việc dọn dẹp.
Chăm sóc cảnh quan cây xanh nhằm đảm bảo nguồn thu nhập trang trải cuộc sống.

nhiều hoạt động dịch vụ như cắp treo khu vui chơi chỉ hoạt động cầm trèo chăm sóc cảnh quan cây xanh nhằm đảm bảo nguồn thu nhập trải cuộc sống

nhiều hoạt động dịch vụ như cắp treo khu vui chơi chỉ hoạt động cầm trải cuộc sống

nhiều hoạt động dịch vụ như cắp treo khu vui chơi chỉ hoạt động cầm trèo chăm sóc cảnh quan cây xanh nhằm đảm bảo nguồn thu nhập trải cuộc sống